Bị cáo tên Nguyễn Văn Toàn, 26 tuổi, chú thị trấn Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, là công nhân của một khu công nghiệp. Theo cáo trạng, vào ngày 15 tháng 10 năm 2018, Toàn và chị Nguyễn Hương Thảo, 24 tuổi, trú cùng địa phương.
Có quan hệ tình cảm với nhau và rủ nhau ra thành phố Đà Nẵng du lịch.
Đến tối ngày 18 tháng 10, Toàn phát hiện Thảo nhắn tin với người yêu cũ nên rất bực tức và dùng tay xiết cổ Thảo.
Sau đó dùng dao gọt trái cây đâm Thảo khiến nạn nhân chết tại chỗ.
Tiếp đó Toàn dùng dao tự đâm mình nhưng không chết nên đã đến cơ quan công an đầu thú.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo Toàn đã tỏ ra thành khẩn, ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Toàn tù chung thân về tội giết người. Còn tại tỉnh Đồng Nai, vào lúc 4 giờ sáng nay, đội cảnh sát ma túy công an thành phố Biên Hòa tổ chức kiểm tra đột xuất quán karaoke 26.
Thuộc khu phố 11 phường An Bình đã phát hiện nhiều nam nữ đang có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong quán có 54 đối tượng đang hát karaoke và nhảy nhót trên nền nhạc cực lớn.
Tất cả đã được đưa về công an tp Biên Hòa làm việc.
Qua sàng lọc, cơ quan công an phát hiện có 53 đối tượng sử dụng.
Trái phép ma túy tổng hợp bao gồm thuốc lắc và hàng khay, trong đó có 17 đối tượng là nữ.
Được biết, cách đây hơn một tháng, Công an thành phố Biên Hòa cũng đã kiểm tra quán karaoke trên, phát hiện 50 đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Sau đó quán này sang tên cho chủ mới và lại tiếp tục để cho các đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Công an tp Biên Hòa đang khẩn trương điều tra làm rõ để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Cho vay với lãi suất cắt cổ từ 180% một năm trở lên.
Tức là từ 5.000 đồng trở lên 1 triệu đồng một ngày, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Trong trường hợp người vay chậm trả tiền thì sẵn sàng đe dọa, khủng bố tinh thần bằng cách dùng chất bẩn.
Tiết lợn tươi ném vào nhà hoặc thực hiện hành vi khác nhằm chiếm đoạt tài sản.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn, công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ, khởi tố hàng loạt đối tượng có hoạt động cho vay nặng lãi.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Hoàng Hưng tại phường Cửa Ông do Vũ Đồng Duy Khải quản lý.
Công an thành phố Cẩm Phả đã phát hiện đối tượng này có hành vi cho vay lãi nặng.
Theo kết quả điều tra từ tháng 6 năm 2018, Khải thuê địa điểm trên rồi nhờ Vũ Quang Tuấn, chú phường Cửa Ông, đứng tên đăng ký kinh doanh.
Sau đó Khải dùng 900 triệu đồng do Tiết Quang Trọng hiện đang cư trú tại Canada cấp để cho 42 người vay tiền dưới các hình thức cầm đồ.
Vay tín chấp, vay trả góp với mức lãi suất 180% trở lên một năm và đối tượng này đã thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khải còn thuê Nguyễn Công Đức, Nguyễn Văn Cường và một đối tượng tên Tuấn hiện đang xác minh, chuyên làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi của khách.
Nếu khách vay nợ chậm trả tiền, bọn chúng sẵn sàng đe dọa, uy hiếp tinh thần, bắt trả tiền bằng mọi giá.
Các đối tượng đã lợi dụng việc người dân khi có nhu cầu vay tiền.
Ngại đến các tổ chức tín dụng chính thống do Ngân hàng Nhà nước quản lý để làm thủ tục vay tiền.
Rồi các đối tượng này cho người dân vay tiền với mức lãi suất hơn 180.
Sau đó các đối tượng dùng các thủ đoạn như ném chất bẩn hoặc thực hiện hành vi xâm hại sức khỏe khác để uy hiếp, đe dọa nhằm chiếm đoạt tài sản của những người đã vay nợ đó.
Công an thành phố Cẩm Phả tiếp tục phát hiện cơ sở cầm đồ Bảo Trang tại phường Quang Hanh do Nguyễn Ngọc Hà, Nguyễn Vũ Huy.
Và Đàm Văn Bình đều chú tỉnh Quảng Ninh có hoạt động cho vay nặng lãi.
Qua đấu tranh, ba đối tượng khai nhận tháng 11 năm 2017, Huy thuê địa điểm trên.
Sau đó Hà giao 350 triệu đồng cho Huy và Bình sử dụng cho vay nặng lãi dưới hai hình thức là cho vay lãi nằm và bắt họ.
Với mức lãi từ 3 đồng đến 10 đồng một triệu một ngày.
Công an thành phố Cẩm Phả đã làm rõ, từ khi hoạt động đến nay, các đối tượng này đã cho hơn 100 người vay gần 300 lượt.
Thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Trong đó có rất nhiều công nhân của công ty Than Quang Hanh sống tại khu tập thể đối diện với hiệu cầm đồ trên.
Qua đây thì tôi cũng khuyến cáo các bộ phận người dân khi thực sự có nhu cầu vay tiền.
Hãy thông qua các tổ chức tín dụng do Ngân hàng Nhà nước quản lý, tránh tiếp tay cho các đối tượng có cơ hội thực hiện tội phạm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và làm việc của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều vật chứng liên quan như máy tính, điện thoại, sổ sách ghi chép việc cho vay tiền cùng 330 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định.
Một vụ vận chuyển gỗ trái phép vừa bị công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại Buôn Ma Giấy, xã Phước Tân, huyện Sơn Hòa.
Lực lượng công an huyện Sơn Hòa phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 78C 76143 do tài xế Ngô Cao Trường.
Chú huyện Sơn Hòa làm chủ và 5 người đang bốc gỗ 61 khúc gỗ ké loại đòn tay qua chiếc ô tô biển kiểm soát 78C.
Do tài xế Trần Sĩ Giang chú huyện Đồng Xuân làm chủ.
Tuy nhiên qua kiểm tra, cả hai chủ xe đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số gỗ trên.
Hiện lực lượng công an huyện Sơn Hòa đã tạm giữ toàn bộ số gỗ trên cùng phương tiện để củng cố hồ sơ xử lý.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, Tòa nhân dân huyện Vĩnh Tường vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 2 năm tù giam.
Đối với bị cáo Kim Văn Dương, sinh năm 1978, ở xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h 10 phút ngày 21 tháng 12 năm 2018.
Tại xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường bắt quả tang Kim Văn Dương đang có hành vi tàng trữ trái phép 13,5 kg pháo nổ.
Quá trình điều tra xác định, Dương mua số pháo trên ở tỉnh Lào Cai.
Đang đem đi bán cho một người nam giới thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại phiên tòa, Kim Văn Dương thành khẩn khai báo và ăn năn hối cải về hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Kim Văn Dương 2 năm tù giam.
Thì Việt Nam đã trở thành nước quan trọng hỗ trợ Nhật Bản giải quyết vấn đề thiếu hụt lao động nghiêm trọng.
Nhưng nhiều người Việt Nam lại bị các công ty môi giới lừa sang Nhật Bản bằng thông tin sai lệch.
Khiến cho họ vỡ mộng khi thực tế lại không như mong muốn.
Đã có nhiều trường hợp học sinh sinh viên bị mất tiền oan cho các dịch vụ môi giới du học.
Hoặc là bị lừa đảo tiền đóng các chi phí.
Vì ham muốn vừa có bằng đại học lại vừa làm thêm, Lương có thể bỏ ra hàng chục triệu đồng để gửi về nước.
Như là lời tư vấn kêu gọi du học của một số môi giới trung tâm.
Mà rất nhiều du học sinh đã căng mình làm thêm, bị đuổi học và phải về nước vì vi phạm quy định làm thêm.
Thậm chí không ít người đã bị rụ rỗ vào con đường phạm pháp.
Theo thống kê của Nhật Bản, hiện có khoảng 300.000 người Việt Nam đang lưu trú tại Nhật Bản.
Nhưng trong vòng 3-4 năm gần đây, Việt Nam đứng đầu trong số vụ tội phạm nước ngoài.
Hơn 90% là trộm cắp, phần theo quốc gia và số thực tập sinh người nước ngoài bỏ trốn tại Nhật Bản.
Năm 2017, người Việt Nam gây ra 3.591 vụ phạm pháp hình sự tại Nhật Bản, tăng gần 168.
Nếu làm thêm vào ban đêm thì ban ngày không thể học ở trường.
Và nếu làm như vậy cũng không thể trả hết nợ vay.
Rơi vào hoàn cảnh đó, những kẻ môi giới thiếu đạo đức lại dụ dỗ và lôi kéo các bạn trẻ vào những tổ chức tội phạm.
Đối với những người đi theo diện thực tập kỹ năng, có những doanh nghiệp Nhật Bản đã vi phạm pháp luật.
Không trả lương ngoài giờ cho người lao động.
Khi đó, những kẻ môi giới dụ dỗ rằng có thể kiếm được lương cao hơn để lao động bỏ ra ngoài làm việc bất hợp pháp.
Lợi dụng sự nhẹ dạ, ham mức lương làm thêm cao, công việc nhẹ, một số đối tượng môi giới cò mồi, dụ dỗ.
Có thể giúp cho học sinh sinh viên đi du học hoặc tu nghiệp Nhật Bản và thu tiền môi giới từ vài trăm đến vài nghìn đô la Mỹ.
Đại diện phía Nhật Bản đã chỉ ra.
Nhiều chiêu trò lừa đảo của các đối tượng này.
Anh Nguyễn Minh Thịnh ở Hà Tĩnh đã tốt nghiệp Đại học Mỏ Địa chất và đang muốn được làm việc cho các công ty của Nhật Bản.
Theo chuyên ngành anh đã học.
Tuy nhiên, sau khi được công ty tư vấn hướng dẫn và ra mức phí quá cao.
Anh đã quyết định đến Đại sứ quán Nhật Bản để tìm hiểu thông tin chính xác về những vấn đề mà anh quan tâm.
Tôi đến đây là tìm kiếm cái thông tin chính thống tại cơ quan đại diện, cơ quan lập pháp của Nhật Bản.
Cũng như là cơ quan lập pháp của Việt Nam.
Thông tin thì chi phí nó là bao nhiêu, rồi điều kiện đi là như thế nào.
Và đi thì thông qua bên công ty, các cái công ty.
Tuyển chọn để đưa mình đi thì cái công ty nào là uy tín và cái đào tạo tiếng cho mình thế nào là nó chất lượng.
Theo phía Nhật Bản thì học sinh, sinh viên và những người lao động như anh Thịnh cần lưu ý.
Để tránh phải trả những khoản tiền không cần thiết.
Ngoài ra khi đóng tiền cho công ty thì phải yêu cầu công ty đưa giấy biên nhận.
Nếu không có giấy biên nhận thì sẽ không thể chứng minh được mình đã nộp tiền hay chưa.
Hơn nữa không có chuyện phí cao thì mới yên tâm được.
Khoản phí thu cao hơn quy định là phạm luật.
Những người thực tập kỹ năng tại Nhật Bản chỉ phải trả phí phái cử dưới 3.600 đô la Mỹ với hợp đồng 3 năm.
Còn hợp đồng một năm là từ 1.200 đô la Mỹ trở xuống.
Phí đào tạo trước khi xuất cảnh là 5.900.000 đồng tiền Việt Nam.
Bên cạnh đó, luật pháp Nhật Bản nghiêm cấm việc thu tiền ký quỹ.
Tất cả cần lấy phiếu thu khi nộp các khoản phí và liên hệ trực tiếp với cơ quan phái cử, không qua môi giới.
Các công ty môi giới nhiều khi lừa người lao động rằng họ có thể sang Nhật bằng visa du lịch.
Nghĩa là có thể ở lại dưới 90 ngày, sau đó chuyển sang visa dài hạn.
Em Hiếu ở Hà Nội đã từng được tư vấn như thế, cho đến khi nhận được thông tin tại Đại sứ quán Nhật Bản.
Thì đã hiểu ra đây là một chiêu trò lừa đảo của những công ty tư vấn thiếu đạo đức.
Nếu như mình đi thực tập sinh thì phải có giấy lưu trú trước.
Sau đó mới có thể xin được visa và không thể xin visa du lịch để chuyển sang visa thực tập sinh được.
Mà bắt buộc phải xin visa dài hạn.
Theo Tổ chức Dịch vụ Sinh viên Nhật Bản JASSO, trong vài năm gần đây,
Một số công ty tư vấn du học đã cung cấp thông tin sai lệch về du học Nhật Bản trên website của họ.
Như vừa học vừa làm thêm, một tháng có thể kiếm được 300.000 yên, tương đương với 3.000 đô la Mỹ.
Trong thời gian du học có thể đi làm thêm để trang trải toàn bộ chi phí học tập, sinh hoạt.
Và dư một phần để gửi về cho gia đình.
Nhưng thực tế những lời quảng cáo rằng vừa du học vừa kiếm tiền được chỉ là lừa đảo.
Những người định sang Nhật phải xác định rõ mục đích để làm việc hay để học.
Vì không thể vừa học vừa làm mà đủ tiền trang trải cuộc sống và gửi về nhà.
Nhiều du học sinh Việt Nam chấp nhận trả mức phí môi giới khoảng 30 vạn yên.
Tương đương khoảng 60 triệu đồng cho các công ty môi giới để được giới thiệu việc làm.
Nhưng vẫn không thể ở lại Nhật làm việc mà bị buộc phải về nước.
Thực tế là những người sang Nhật để học không thể kiếm được số tiền như vậy.
Họ chỉ có thể kiếm được khoảng 7 đô la Mỹ cho mỗi giờ làm việc.
Và với quy định chỉ được làm thêm 28 giờ một tuần.
Họ chỉ có thể kiếm được khoảng 13 đến 18 triệu đồng Việt Nam mỗi tháng.
Trong khi chi phí sinh hoạt cơ bản tại Nhật cho mỗi người tốn khoảng 17 triệu đồng tiền Việt Nam.
Chưa kể học phí.
Hiện cả phía Việt Nam đã tăng cường giám sát, phát hiện và loại trừ các doanh nghiệp lừa đảo.
Còn phía Nhật Bản đang hợp tác với Việt Nam trong việc nghiêm túc thực hiện các hoạt động.
Nhằm loại bỏ các công ty môi giới, công ty phái cử lừa đảo.
Tuy nhiên, điều quan trọng mà cơ quan chức năng cả hai nước đều nhấn mạnh.
Là mỗi người dân cần tự trang bị cho mình sự hiểu biết và tỉnh táo trước các chiêu trò lừa đảo.
Của công ty tư vấn du học hoặc công ty phái cử thiếu đạo đức.
Để bảo vệ quyền lợi của chính mình trước, trong và khi đã đến Nhật Bản lao động và học tập.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, tại khu phức hợp cao cấp DITP Tower.
Thuộc khu đô thị Golden Hills, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đang trong quá trình thi công thì bất ngờ bốc cháy.
Vào thời điểm trên, khói đen nghi ngút.
Tỏa ra từ nơi tập kết giấy cốt tông, vật liệu xây dựng.
Ở khu vực tầng 16 của tòa nhà DITP đang trong quá trình thi công.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, công an thành phố Đà Nẵng đã huy động 4 xe chữa cháy.
Một xe thang cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Hiện tại, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang tích cực triển khai các phương án.
để đưa nước lên tầng mười sáu
Sau hơn một giờ đồng hồ nỗ lực dập lửa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Sự việc xảy ra không có thiệt hại về người.
Đứng chờ xe trên vỉa hè đường Huỳnh Thúc Kháng, thành phố Tam Kỳ.
Mẹ con đã bị xe ô tô 7 chỗ đâm bất ngờ, người mẹ bị thương nặng.
Cháu bé 3 tuổi tử vong.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam tài xế gây ra vụ tai nạn trên.
Vào lúc 14 h 30 chiều ngày 26 tháng 1, tài xế Ngô Quyền ở Quảng Nam.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường Huỳnh Thúc Kháng, thành phố Tam Kỳ.
Khi đến trước cổng trường cao đẳng nghề Quảng Nam thì xe ô tô bất ngờ mất lái.
Và đâm trúng hai mẹ con đang đứng chờ đón xe về quê.
Cú va chạm khiến bé trai 3 tuổi tử vong.
Người mẹ đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Nhận tin báo, công an thành phố Tam Kỳ có mặt điều tiết giao thông.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Liên quan đến vụ tàu se 1 bị chật ray ở đoạn qua huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Toàn bộ hành khách trên tàu đã an toàn và được đưa bằng ô tô vào ga sông Mao.
Huyện Bắc Bình lên tàu khác để tiếp tục hành trình vào ga Sài Gòn.
Đến 13 giờ chiều nay, công tác xử lý sự cố tàu se 1 bị trật bánh ở tỉnh Bình Thuận.
Khiến tuyến đường sắt Bắc Nam bị tê liệt vẫn đang được tiến hành.
Chiếc cẩu 70 tấn từ Phan Thiết điều ra không đủ lực để nâng toa tàu nặng cả 100 tấn.
Do vậy ngành đường sắt đang nhờ thêm một xe cẩu từ Ninh Thuận qua hỗ trợ.
Ngoài lực lượng của ngành đường sắt thì các lực lượng chức năng tại tỉnh Bình Thuận.
Cũng hiện đang có mặt hỗ trợ ngành đường sắt xử lý sự cố.
Trước đó vào lúc 2 giờ sáng nay, trên hành trình từ Bắc vào Nam.
Tàu se 1 chạy tuyến Hà Nội Sài Gòn đã bị sự cố chật đường ray.
Khi đang vào khu vực ga sông lòng sông thuộc địa bàn huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Hưởng ứng Tết vì người nghèo Xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Mười chín, Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An vừa đến thăm hỏi.
Tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Đợt này, công an huyện đã trao 45.
Xuất quà gồm 20 TV, 2,5 tạ gạo, 22 triệu đồng tiền mặt cho các hộ nghèo.
Gia đình chính sách, người có công với cách mạng tại các xã nghèo như Nghĩa Hồng, Nghĩa Yên.
Nghĩa Minh, Nghĩa Lạc, Nghĩa Lợi, Nghĩa Mai.
Tổng kinh phí cho hoạt động gần 100 triệu đồng được trích từ nguồn đóng góp của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Đây là việc làm thường niên của công an huyện Nghĩa Đàn mỗi dịp Tết đến xuân về.
Có ý nghĩa sâu sắc, thể hiện tinh thần đoàn kết, chia sẻ, lá lành đùm lá rách của cán bộ chiến sĩ.
Mong muốn được chung tay giúp đỡ những mảnh đời bất hạnh để tất cả mọi người, mọi nhà có được cái Tết ấm no, hạnh phúc.
Vào những ngày cuối năm, khi mọi người mọi nhà vẫn đang hồ hởi chuẩn bị đón Tết vui xuân.
Thì ở các bệnh viện, không ít bệnh nhân đang phải âm thầm chống chọi với bệnh tật.
Bằng tình tương thân tương ái, nhiều cá nhân tổ chức đã chung tay góp sức để Tết ấm xuân vui.
Đến được với hàng nghìn bệnh nhi.
Bệnh nhân nghèo và ung thư. Hà Nội những ngày cuối cùng của năm, người thì tất bật sắm sửa cho Tết.
Người thì chuẩn bị về đoàn viên bên gia đình.
Nhưng ở nơi đây, có rất nhiều bệnh nhân vẫn chưa được về với gia đình.
Ví dụ như Đào Đức Duy, thời gian Duy ở bệnh viện còn nhiều hơn ở nhà.
Hàng ngày em phải đối mặt với nỗi đau của bệnh tật, của những mũi kim tiêm, kim truyền. Và hôm nay, có một điều bất ngờ đã đến với Duy.
Và các bệnh nhi khác đang điều trị tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Các thành viên của Quỹ Hạnh phúc cho mọi người đã đến thăm, động viên và tặng quà cho các em.
Những lời nhắn nhủ mong các em sớm vượt qua bệnh tật để về với gia đình.
Gần Tết thì ở thành phố Hồ Chí Minh, thị trường mua bán những đồng tiền độc lạ để lì xì mang may mắn lại trở nên sôi động.
Trở thành linh vật của năm 2019 nên vào thời điểm này, các sản phẩm tiền in hình con heo.
Đã được nhiều người tìm mua làm quà để tặng người thân, bạn bè cầu may mắn cho năm mới.
Là một khách hàng thân thuộc của sản phẩm này mấy năm nay, anh Nguyễn Đức Thắng, quận Thủ Đức.
Cho biết vẫn đang rất ấn tượng với tiền mệnh giá 2 đô la Mỹ do Mỹ sản xuất có in hình con heo mạ vàng.
Cụ thể, trên tờ 2 đô la Mỹ phiên bản Tết Kỷ Hợi năm 2019 có mặt trước được trang trí bằng màu vàng đỏ bắt mắt.
Và hình heo được in mạ vàng lấp lánh hai bên.
Khi nghiêng dưới nhiều góc độ sẽ thấy con heo phát ra những màu sắc khác nhau.
Năm nào mình cũng đến shop để mua vài ba tờ để tặng cho các người thân, đồng nghiệp.
Và hy vọng chúc cho những người thân của mình, những người đồng nghiệp và anh em bạn bè của mình.
Một năm mới rất là tràn đầy may mắn và hạnh phúc.
Ngoài sản phẩm 2 đô la Mỹ in hình con heo mạ vàng.
Các cửa hàng bán mặt hàng đặc biệt này cũng nhập về nhiều đồng xu mạ vàng.
Hay tiền của các quốc gia khác trên thế giới để phục vụ cho khách hàng.
Theo khảo sát, giá tờ 2 đô la Mỹ in hình con heo vàng đang dao động từ 300 đến 350 ngàn đồng.
Những loại tiền khác thì có giá mềm hơn, từ 100 đến 300 ngàn đồng tùy loại.
Khi hỏi về tính pháp lý của những tờ tiền này.
Chủ cửa hàng đều cho biết có hóa đơn chứng từ rõ ràng khi nhập khẩu về.
Và tiền này nhằm để làm quà tặng là chủ yếu, chứ ít khách hàng có nhu cầu sử dụng vì trượt giá.
Đối tượng khách hàng của mình chủ yếu là doanh nghiệp tặng cho nhân viên hoặc là đối tác.
Và trong khi đó cũng có một số người dân mua về làm chơi tiền.
Tiền của mình có giấy chứng nhận, có đầy đủ mọi thứ giấy tờ liên quan tới.
Nên là không vi phạm pháp luật. Thì nó được phát hành để nhập về để làm quà tặng.
Đâm ra là không có vi phạm pháp luật.
Còn đối với trường hợp mà muốn sử dụng lưu hành thì tiền này có giá trị không ạ? Ừ.
Tiền này vẫn có giá trị lưu hành nha bạn, tiền thiệt mà.
Nhưng mà chắc cũng chả ai lưu hành đâu.
Theo bạn nghĩ là vì đâu?
Vì đó là quà tặng thì chắc mọi người sẽ giữ làm kỷ niệm, bỏ bóp cho may mắn.
Cho nên là không ai xài nó đâu.
Mình không phải là mình mua bán ngoại tệ.
Mà mình chỉ là mua bán cái vật tiền kỷ niệm lưu hành, tiền để kỷ niệm, để lì xì Tết.
Thôi chứ mình không phải là trao đổi về quản lý ngoại hối. Đấy, mình cũng.
Trước khi mà mua thì trước đây mình cũng có tìm hiểu rồi.
Nên là mình cũng không sợ vấn đề này.
Nhiều cửa hàng cho biết đến nay, sức hút của các loại tiền độc đẹp lạ này.
Vẫn hết sức sôi động.
Trong đó khách hàng sĩ là các doanh nghiệp hay những người có ý định kinh doanh.
Chiếm đến 60% thị trường.
Và còn lại là khách hàng mua lẻ để tặng người thân bạn bè.
Và còn lại là khách hàng mua lẻ để tặng người thân, bạn bè.
Như niềm vui năm mới khi Tết đến xuân về.
Nhịp sống 24 trên 7 ngày Chủ nhật ngày 27 tháng 1 xin được tạm dừng tại đây.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh.